Thưa quý vị, mưa lũ trong những ngày vừa qua đã khiến 3 người tử vong, 3 người mất tích.
Hàng nghìn hecta hoa màu bị hư hại ngập úng, nhiều tuyến đường ở các tỉnh miền Bắc và miền Trung bị sạt lở.
Cụ thể, 3 người thiệt mạng, trong đó có một người ở Quảng Trị tử vong do sét đánh.
Một bé trai ở Thanh Hóa đi chơi gần suối Đòn bị trượt chân xuống suối.
Và một người thiệt mạng do lũ cuốn trôi tại suối Bưng, Hòa Bình.
Ba người mất tích đều ở Sơn La.
Về tài sản, 24 nhà bị ngập, 60 nhà bị cô lập tại Hòa Bình.
Hai nhà bị sập tại Quảng Ninh, 75 nhà bị hư hỏng do sạt lở đất.
Hơn 14.780 ha lúa bị đổ, hơn 7.200 ha hoa màu bị ngập.
Hơn 3.700 hecta hoa màu bị hư hại.
Về giao thông, mưa lũ gây sạt lở nghiêm trọng tại một số tỉnh như là Lào Cai, Phú Thọ và Hòa Bình.
Tại tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Đắk Rông vừa thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hồ Văn Hoàn, chú tại huyện Đắk Rông về hành vi chống người.
Thi hành công vụ. Trước đó vào tối ngày 26 tháng 9, lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát.
Tại km 40 + 500 quốc lộ 9 thuộc địa phận thị trấn Krông Klang, huyện Đắk Rông.
Thì phát hiện Hồ Văn Hoàn điều khiển xe mô tô chạy với tốc độ cao nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện.
Để kiểm tra, khi phát hiện lực lượng cảnh sát giao thông, đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Và đâm thẳng vào đại úy Hồ Văn Huỳnh. Sau khi vụ việc xảy ra, tổ công tác kịp thời giữ người.
Và phương tiện vi phạm, đồng thời đưa đồng chí Huỳnh đi cấp cứu.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa tuyên phạt tổng cộng 309 tháng tù đối với 12 bị cáo có tuổi đời.
Từ 17 đến 33, cùng trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, Hoàng Xuân Nam nợ tiền Trần Văn Thương nhưng không trả. Tối ngày 12 tháng 2 năm 2000.
Giữa hai nhóm của Nam và Thương xảy ra mâu thuẫn, thách thức đánh nhau. Tại nhà của Thương.
Nhóm của Nam đã dùng nhiều vỏ chai rượu bằng thủy tinh ném vào nhà.
Dùng súng bắn và đập phá camera, la hét gây mất an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phan Thanh Sắc, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường An Hóa.
Thành phố Biên Hòa về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo tài liệu điều tra, vào tháng 3 năm 2021, Phan Thanh Sắc khi đó đang giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban.
Phường An Hòa đã cùng với cán bộ địa chính phường tiếp tay cho một số người dân.
Làm các giấy tờ liên quan để chiếm đoạt 53 thửa đất thuộc tờ bản đồ số 2 xã An Hòa.
Nay là phường An Hòa, thành phố Biên Hòa của một số hộ dân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn.

Cảnh sát điều tra Bộ Công an 0692345860 và 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng.
Trên. Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi.